Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Cùng đoàn công tác của Ban Tổ chức Trung ương đã có buổi làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Về kết quả thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 gắn với chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Nghị quyết số 39, triển khai thực hiện nghị quyết số 18 và nghị quyết số 19 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Thực trạng công tác nhân sự lãnh đạo cấp ủy nhiệm kỳ 2015-2020 và đề xuất nhân sự nhiệm kỳ 2020.
Theo báo cáo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình, năm 2017, việc sắp xếp các đơn vị sự nghiệp công lập.
Thành lập 10 trung tâm y tế huyện trên cơ sở hợp nhất bệnh viện đa khoa huyện với trung tâm y tế dự phòng huyện.
Và các trạm y tế xã, thị trấn trực thuộc Ủy ban Nhân dân các huyện.
Về trực thuộc trung tâm y tế các huyện đã.

Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình.
Đã thực hiện nghiêm túc, khoa học, bài bản các nghị quyết của Đảng, từ đó rút ra kinh nghiệm cho các tỉnh khác.
Trong đó chú trọng công tác xây dựng Đảng, từ đó ủng hộ những cách làm hay, những mô hình mới.
Đồng thời cùng tháo gỡ những khó khăn bất cập.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, vừa qua chúng ta đã làm một lúc ba việc lớn.
Chỉnh đốn xây dựng Đảng, tinh gọn bộ máy, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Và chuẩn bị đội ngũ cán bộ tương xứng với tình hình mới.
Từ đó định ra được chủ trương đường lối tốt, vận hành tốt để từ đó có hiệu quả tốt.
Chiều cùng ngày, đồng chí Phạm Minh Chính đã đi thăm hỏi.
Tặng quà chúc Tết công nhân lao động tại khu công nghiệp bờ trái sông Đà, thành phố Hòa Bình.